Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các tỉnh Quảng Ninh, Nghệ An, Hà Tĩnh và Bình Định.
Bão số 2 đã gây ra một số thiệt hại về người và tài sản của nhân dân.
Hiện chính quyền các địa phương đang nỗ lực khắc phục hậu quả do bão gây ra.
Tác động của hoàn lưu sau bão đã làm hơn 2.400 hectare lúa và 21 hectare hoa màu bị ngập úng.
Đến nay nước đã rút hết, không ảnh hưởng đến thu hoạch.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp suy yếu từ bão số 2.
Kết hợp với rãnh áp thấp đi qua khu vực Bắc Bộ nối với cơn bão Hagupit ở phía đông đảo Đài Loan.
Từ nay đến ngày năm tháng 8, Bắc Bộ tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to, phổ biến từ 100 đến 250 mm một đợt.